Liên quan đến việc người dân ngăn cản thi công công trình hồ chứa nước Mỹ Lâm tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh này giải quyết dứt điểm những vướng mắc tồn tại trong xác định nguồn gốc đất.
Chuyển đổi đất rừng và bồi thường giải phóng mặt bằng.
Đối với 176,19 ha đất rừng cần chuyển đổi mục đích sử dụng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản báo cáo xin ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Giải quyết các vướng mắc liên quan đến dự án.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn giao Ban Quản lý Dự án Thủy lợi 5, đại diện chủ đầu tư và các nhà thầu tạm ứng 3 tỷ đồng chi trả đền bù cho 41 hộ dân đã bàn giao đất.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên lựa chọn phương án đền bù giải phóng mặt bằng theo hướng có lợi nhất cho người dân trên cơ sở lịch sử sử dụng đất và hiện trạng đất.
Vụ việc phải được giải quyết rứt điểm để công trình bảo đảm tiến độ chặn dòng vượt lũ trong mùa mưa năm nay.